Thưa quý vị, một đối tượng lừa đảo chuyên nghiệp thường xuyên mạo danh là đại tá công an.
Chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng của người dân, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội bắt giữ. Đặc biệt là lực lượng công an đã vạch trần nhiều thủ đoạn tinh vi của đối tượng.
Khi xây dựng lòng tin với mục đích đưa các nạn nhân vào bẫy.
Mặc quân phục của lực lượng công an, đeo quân hàm đại tá, thế nhưng thực chất đối tượng này không có nghề nghiệp ổn định.
Thường xuyên mạo nhận đang công tác tại Bộ Công an nhằm xây dựng lòng tin với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không những vậy, Lan còn đưa ra các bằng chứng là các giấy tờ giả thể hiện việc mình có nhiều mối quan hệ.
Với các lãnh đạo cấp cao và sở hữu nhiều tài sản có giá trị để tạo lòng tin với nhiều người.
Từ khoảng năm 2018 đến nay, đã có hàng chục người dân dính bẫy nhờ xin việc vào các cơ quan nhà nước.
Hoặc cho các đối tượng này vay tiền nhưng không thể lấy lại với tổng số tiền của các bị hại.
Lên tới hơn 20 tỷ đồng.
Thế nhưng khi bị đưa về cơ quan công an, đối tượng này liên tục quanh co chối tội.
Không chỉ mạo danh là đại tá công an, đối tượng này còn lên mạng đặt làm giả bao cuốn sổ tiết kiệm.
Với số dư mỗi sổ lên tới 200 tỷ đồng để làm đạo cụ lừa đảo.
nói là không sử dụng vào mục đích gì thế nhưng đối tượng này đã mang ba cuốn sổ tiết kiệm giả
cùng những bộ quân phục công an để lừa trị liễu chiếm đoạt hơn một tỷ đồng
Vào mục đích gì, thế nhưng đối tượng này đã mang ba cuốn sổ tiết kiệm giả cùng những bộ quân phục công an để lừa chị Liễu, chiếm đoạt hơn một.
Đồng. Chỉ đến khi thấy những dấu hiệu bất thường trong sinh hoạt hàng ngày của nữ đại tá giả này, chị Liễu mới biết mình bị lừa.
Tinh vi hơn, đối tượng này còn sử dụng những khoản tiền lừa đảo của người khác để đem đi làm từ thiện.
Sau đó đưa lên mạng xã hội để tự xây dựng hình ảnh cho mình.
Nhằm đưa thêm nhiều nạn nhân vào bẫy.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 11 người là bị hại của đối tượng này đến công an quận Bắc Từ Liêm trình báo.
Trong quá trình điều tra thì đối tượng đặc biệt rằng là đối phó với các cơ quan chức năng.
Khi quá trình lấy cung và lời khai ngoan cố bằng các thủ đoạn khác nhau như vay mượn.
Rồi tìm các câu hỏi để né tránh, để tránh việc vi phạm pháp luật.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ gần 2 tỷ đồng tiền mặt cùng hai chiếc ô tô.
Là tài sản mà đối tượng đã mua bằng tiền lừa đảo của các nạn nhân.
Một số quân trang của lực lượng công an cũng được phát hiện trên những chiếc ô tô này.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối tượng mạo danh công an để lừa đảo chiếm đoạt.